Cơ quan năng lượng quốc tế IEA cảnh báo nguồn cung khí đốt tự nhiên toàn cầu sẽ tiếp tục khan hiếm trong năm nay trong bối cảnh có nhiều bất ổn.
Theo IEA, hiện áp lực đối với thị trường đã giảm bớt do nhu cầu sử dụng khí đốt lưu trữ ở châu Âu và Mỹ giảm, trong bối cảnh khí hậu mùa đông ôn hòa.
Trong quý đầu tiên của năm nay, giá giao ngay đối với khí đốt tự nhiên hóa lỏng thay thế cho khí đốt vận chuyển qua đường ống của Nga đã giảm xuống dưới mức được ghi nhận vào mùa hè năm 2021, mặc dù vẫn ở mức cao.
Tuy nhiên, IEA cảnh báo tình hình hiện tại không đảm bảo để có thể ứng phó được với những biến động trong tương lai.
Các biện pháp vẫn nên được thực hiện để giảm thiểu rủi ro, chẳng hạn như yếu tố thời tiết bất lợi, nguồn cung khí tự nhiên hóa lỏng thấp hơn và khả năng Nga tiếp tục giảm cung cấp khí đốt.